Trong quá trình bắt giữ đối tượng Dũng cùng đồng bọn, lực lượng công an đã thu giữ hơn 20 vũ khí thô sơ các loại, một khẩu súng hoa cải tự chế cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Dũng khai nhận do mâu thuẫn cá nhân nên đối tượng cùng đồng bọn bắt giữ đánh đập chị Thanh nhiều ngày.
Còn Công an tỉnh Bình Dương vừa cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phạm Văn Thảo, 29 tuổi, trú ở tỉnh Đắk Lắk về hành vi giả danh cảnh sát giao thông để cưỡng đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, ngày 1 tháng 1 năm 2016, Thảo mặc một bộ quần áo màu vàng giống màu của lực lượng cảnh sát giao thông nhưng không có bản tên hàm hiệu để giả danh cảnh sát giao thông phạt người đi đường lấy tiền.
Tại khu công nghiệp Việt Sinh thuộc thị xã Thuận An, Thảo chặn xe của một người dân đang lưu thông trên đường để kiểm tra giấy tờ và phạt 400.000 vì người này không đội mũ bảo hiểm.
Do thấy nghi ngờ nên người dân đã báo cho cơ quan công an bắt giữ Thảo.
Tại cơ quan công an, Thảo khai nhận do không có tiền về quê nên nảy sinh.
Ý định dùng bộ quần áo màu vàng giả danh cảnh sát giao thông để lấy tiền của người dân.
Còn Công an thành phố Bến Tre vừa lập biên bản vi phạm đối với bà Ngô Thị Mười, trú ở huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre về hành vi đưa hối lộ.
Trưa ngày 6 tháng 1, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy công an thành phố Bến Tre đã bắt quả tang Nguyễn Như Vĩnh An, trú tại thị trấn Mỏ Cày, huyện Mỏ Cày Nam, là con rể của bà Mười khi đang tàng trữ trái phép hai gói ma túy đá.
Thấy con rể của mình bị bắt, bà Mười mua một giỏ quà để bên trong số tiền 10 triệu đồng, mang đến nhà Trung tá Đặng Văn Chiến, đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Bến Tre để hối lộ nhằm chạy tội cho con.
Vụ việc đã được Trung tá Chiến trình báo với Ban Chỉ huy Công an thành phố Bến Tre, mời bà Mười đến cơ quan công an để giáo dục nhắc nhở và trao trả lại số tiền trên và buộc bà Mười viết cam kết không tái phạm.
Công an tỉnh Lào Cai vừa đã bắt giữ một đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái.

Trong quá trình tuần tra kiểm soát, đội cảnh sát 113 đã phát hiện chiếc xe taxi có nhiều dấu hiệu nghi vấn nên đã yêu cầu dừng xe và kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện một hành khách ngồi trên xe tên Hoàng Trung Hiếu, trú tại thành phố Lào Cai, mang theo một ba lô có chứa 38 bánh pháo nổ của Trung Quốc.
Toàn bộ phương tiện đã được đưa về trụ sở công an, cơ quan công an để tiếp tục điều tra.
Tin quốc tế, một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại khu chợ Mingaladon, một trong những khu buôn bán lớn nhất tại thành phố Yangon, phá hủy hơn 1.600 gian hàng, gây thiệt hại ước tính tổng cộng lên tới 3,6 tỷ kyat, tương đương là 2,7 triệu đô la Mỹ.
Đám cháy bùng lên từ sáng sớm ngày 9 tháng 1 và phủ kín cả 3 tầng của khu chợ, phá hủy nghiêm trọng nhiều kiosk, chủ yếu là các gian hàng kinh doanh mỹ phẩm, thiết bị y tế và hàng dệt may.
Khoảng 600 lính cứu hỏa cùng 65 xe cứu hỏa đã được.
Điều động tới hiện trường.
Ngọn lửa chỉ được dập tắt sau hơn 4 giờ. Một số nguyên nhân cứu hỏa.
Một số nhân viên cứu hỏa đã bị thương.
Nguyên nhân vụ hỏa hoạn hiện đang được điều tra.
Vào ngày 10 tháng 1, thì Mỹ đã triển khai một máy bay B-52 có khả năng mang tên lửa hạt nhân tới Hàn Quốc.
Đây có thể xem là một hành động nhằm đáp trả Triều Tiên sau vụ tuyên bố thử bom hạt nhân, thử bom nhiệt hạch còn gọi là bom H hôm ngày 6 tháng 1.
Theo Washington, chiếc B-52 này đến từ căn cứ Andersen trên đảo Guam và được hộ tống.
Bởi các máy bay chiến đấu của Mỹ và Hàn Quốc. Lực lượng không quân Hàn Quốc và Mỹ đã ra thông cáo chung sau khi máy bay ném bom B-52 tới căn cứ không quân Osan của Hàn Quốc.
Theo người đứng đầu lực lượng Mỹ tại Hàn Quốc cho biết, động thái trên nhằm thể hiện sức mạnh và khả năng của liên minh Mỹ-Hàn.
Quan hệ giữa hai miền Triều Tiên đã trở nên căng thẳng hơn từ sau vụ thử hạt nhân của Bình Nhưỡng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 120 giây phát sóng lúc 15 giờ hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân.